Sống cho người dân. Song để làm được điều đó, ngoài sự vào cuộc của chính quyền địa phương.
Cần sự quan tâm của các ngành chức năng tạo cho các địa phương vùng cao những cơ hội mới để phát triển du lịch cộng đồng.
Trong những năm qua, không chỉ có Sapa mà huyện Bắc Hà cũng là một trong những địa phương.
Đang thực hiện rất tốt công tác hỗ trợ, cải thiện sinh kế cho bà con.
Đồng bào người Phù Lá.
Với hơn 400 hộ cùng gần 2.000 khẩu sinh sống rải rác tại 11 xã thị trấn trên địa bàn huyện.
Người Phù Lá tập trung đông ở các xã Na Hối, Lùng Phình, Nậm Mòn, Nậm Đét và Thải Giàng Phố.
Mặc dù địa bàn rộng, kết cấu hạ tầng kỹ thuật chưa đồng bộ, đi lại khó khăn.
nhưng riêng năm hai nghìn mười chín kinh phí hỗ trợ cho bà con từ đề án hai nghìn tám mươi sáu
Kinh phí hỗ trợ cho bà con từ đề án 20.
Đã lên tới gần 2 tỷ đồng.
Với việc triển khai các chính sách xóa đói giảm nghèo đồng bộ, có hiệu quả.
Nên tỷ lệ hộ nghèo trong đồng bào dân tộc Phù Lá giảm dần qua các năm.
Năm 2017, tỷ lệ hộ nghèo người dân tộc Phù Lá là 162 hộ, cận nghèo là 45 hộ.
Thì đến năm 2018, tỷ lệ hộ nghèo còn 93 hộ và cận nghèo còn 33 hộ.
Trong những năm gần đây, đồng bào Phù Lá đã được quan tâm rất là đặc biệt.
Cùng với các chính sách khác thì chính sách theo quyết định 2086 đã được đầu tư tại 6 thôn của 5 xã.
Và tổng số hộ hưởng lợi là 311 hộ.
Qua những chính sách đó thì tỷ lệ giảm nghèo của đồng bào Phù Lá giảm đáng kể hàng năm.
Hiện nay thì chính sách.
Đầu tư cho đồng bào Phù Lá cũng đang được tiếp tục quan tâm.
Nếu như các chính sách như 135 30A chỉ đầu tư cho các hộ nghèo, hộ cận nghèo, hộ mới thoát nghèo.
Thì chính sách đầu tư dành riêng cho đồng bào Phù Lá là đầu tư cho tất cả các cái hộ.
Trong đó thì định mức đầu tư là đối với hỗ trợ sản xuất thì hộ nghèo là không quá 15 triệu trên một hộ trên một năm.
Hộ cận nghèo là không quá 12 triệu trên một hộ trên một năm và các hộ còn lại là không quá 10 triệu.
Từ những chính sách đó thì.
Đồng bào Phù La đã được tiếp cận với các nguồn vốn hỗ trợ.
Tiếp cận với các cái dịch vụ sản xuất nông lâm nghiệp và từng bước nâng cao đời sống của đồng bào Phù Lá.
Đây là vườn đương quy của gia đình anh Giàng Củi Sánh ở xã Thải Giàng.
Phố, huyện Bắc Hà.
Trước bà con chủ yếu chỉ biết trồng ngô, khoai, sắn và canh tác theo phương thức truyền thống.
Do vậy tỷ lệ hộ nghèo ở thôn khá cao.
Những năm gần đây, từ các chính sách hỗ trợ đồng bào các dân tộc thiểu số.
Các gia đình trong thôn đã chuyển đổi cây trồng.
Cùng với đó là ứng dụng khoa học kỹ thuật mới trong trồng trọt.
Nên hiệu quả và năng suất tăng đáng kể.
Để cho các cái.
Chương trình dự án có hiệu quả và thu hút được sự quan tâm của bà con.
Cũng như là sự vào cuộc quyết liệt của chính quyền.
Thì huyện đã có các mô hình trình diễn.
Các mô hình đầu tư trình diễn và trực tiếp là làm trên chính đồng đất của đồng bào.
Và có sự so sánh giữa cây trồng mới.
Cũng như là cây trồng truyền thống của bà con.
Từ đó thì để cho.
Đồng bào là mắt thấy tai nghe và tạo cái sự thay đổi.
Ngoài cái việc tuyên truyền vận động.
Thì huyện đã có những cái công việc làm hết sức cụ thể.
Đó là giao nhiệm vụ cụ thể cho các ngành có liên quan.
Đặc biệt là ngành nông nghiệp.
Rồi là phát huy vai trò của hệ thống khuyến nông viên cơ sở.
Để cầm tay chỉ việc giúp đỡ bà con từ khâu kỹ thuật.
Cũng như là chăm sóc, thu hái, bảo quản.
Và bên cạnh đó thì để cho bà con tạo được lòng.
Tin giữa bà con với chính quyền.
Trong việc mà bao tiêu thụ sản phẩm của các loại sản phẩm dược liệu.
Rồi là các loại sản phẩm khác.
Thì huyện cũng đã có mời chào các cái doanh nghiệp đến.
Để cam kết đảm bảo đầu ra ổn định.
Từ đó thì sẽ tạo được.
Thu hút được sự quan tâm và tích cực tham gia của bà con.
Cái này thì là trước thì cũng toàn đi trồng ngô trồng lúa.
Thì không được, thu hoạch không được ăn thua.
Xong là mình được nhà nước hỗ trợ với cái giống.
Và cho bà con nhân dân ở thôn bản ấy.
Thế là trồng thựa, xong là trồng dần dần.
Xong là nhà nước lại thu nữa.
Sau này đem ra thị trường bán.
Vẫn bán được thì em mới quyết tâm để trồng cái này ạ.
Là huyện miền núi có khí hậu mát mẻ.
Nên rất phù hợp trong việc trồng cây dược liệu.
Đây cũng là hướng đi đúng đắn của địa phương.
Khi tư vấn, tuyên truyền.
Và giúp đỡ bà con chuyển đổi mô hình kinh tế trồng trọt phù hợp.
Với gia đình anh Sánh.
Vụ đương quy năm nay dự kiến sẽ thu được khoảng 100 triệu đồng.
Đó là khoản tiền không nhỏ.
Giúp bà con cải thiện cuộc sống, phát triển kinh tế.
Ngoài việc chuyển đổi mô hình trồng trọt.
Thì chăn nuôi gia súc gia cầm.
Luôn là lợi thế của những huyện vùng cao như Bắc Hà.
Nhưng để hỗ trợ bà con được thiết thực nhất.
Huyện đã có những cuộc khảo sát tâm tư, nguyện vọng.
Và điều kiện thực tế của bà con Phù Lá.
Ở từng thôn bản để phân bổ giống trâu, ngựa.
Đúng với từng hộ gia đình.
Năm ngoái thì nhà nước hỗ trợ dân tộc Phù Lá.
Mỗi nhà một con trâu.
Thế là cũng sinh sản được cái.
Năm nay thì nó cũng sinh sản được nhà thì ba con nữa.
Nhà nước hỗ trợ được cho xong rồi mua thêm được một con.
Thế là năm nay nhà gia đình có 6 con trâu.
Con trâu thì cũng khá giả hơn.
Có hoa ấy, làm ăn nó không khó khăn như mấy năm trước.
Mấy năm trước thì dùng ngô.
Với là cũng không biết chăn nuôi.
Suốt ngày tiêu dùng ngô.
Với lại đi làm ruộng thì cũng khó khăn.
Bây giờ nuôi trâu, nuôi ngựa, nuôi lợn.
Thì nó mất một năm thì cũng bán được cả.
ba bốn mươi triệu năm mươi triệu
Thì nó cũng đỡ hơn mấy năm trước.
Nhờ có chính sách này mà năm 2017, toàn thôn Chỉu Cái, xã Na Hối chỉ có hơn 40 con trâu.
Thì đến cuối năm 2019, trong thôn đã có gần 68 con trâu.
Với người Phù Lá, trâu là cả gia tài và nhờ đó bà con có thêm sinh kế để xóa đói giảm nghèo.
Với những đề án chính sách.
Của Đảng, Nhà nước dành cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Điều quan trọng nhất không chỉ là xóa đói giảm nghèo.
Mà nó còn thay đổi tư duy nhận thức của bà con.
Trong lao động sản xuất.
Trong cuộc sống thường ngày.
Bà con đã biết tìm những mô hình kinh tế.
Phù hợp với gia đình để thực hiện.
Lúc đầu là vợ chồng tôi thì chỉ là nuôi nhỏ thôi.
Sau đó là chồng tôi bảo là.
Thì mình không có công việc làm ấy.
Nuôi lợn, nuôi trâu thì là mình phải cần vốn nhiều.
Vợ chồng tôi là quyết định là chọn nuôi bồ câu.
Để là nó cũng dễ thu nhập về hàng tháng để mình có chi tiêu cho gia đình.
Tính trung bình ít nhất là một tháng thu nhập tầm 5 đến 7 triệu.
Hiện nay, cả xã gần như duy nhất chỉ có gia đình chị Sú nuôi chim bồ câu.
Có thể nói.
Đây là mô hình hiệu quả, cũng thể hiện sự thay đổi trong tư duy.
Trong cách tìm tòi sáng tạo của bà con để phát triển kinh tế gia đình.
Các chính sách hiện nay đã đi vào cuộc sống rất là hiệu quả.
Và rất là tích cực.
Bước đầu cũng đã tạo được những cái chuyển biến trong cách làm, cách nghĩ của đồng bào.
Trong giai đoạn hiện nay.
Trong giai đoạn tới để cho các chính sách tiếp tục phát huy tốt hơn.
Cũng như là đầu tư có trọng tâm trọng điểm hơn.
Chúng tôi thiết nghĩ rằng là ngoài những chính sách hỗ trợ như hiện nay.
Chúng ta sẽ tiếp tục tăng cường cái việc đầu tư cho vay hỗ trợ lãi suất.
Cho các hộ có điều kiện phát triển mở rộng quy mô sản xuất.
Quy hoạch lại các cái điểm dân cư tập trung.
Quy hoạch sắp xếp lại các loại cây trồng có giá trị kinh tế cao.
Như là cây dược liệu này.

Đầu tư chăn nuôi quy mô lớn.
Điều đó sẽ giúp cho đời sống của đồng bào Phù Lá nó sẽ ngày càng tốt hơn.
Có thể nhận thấy trong những năm qua.
Nhờ triển khai thực hiện tốt các chính sách dân tộc trên địa bàn huyện.
Cuộc sống của đồng bào các dân tộc trên địa bàn huyện Bắc Hà.
Trong đó có dân tộc Phù Lá đã được cải thiện rõ rệt.
Làm thay đổi diện mạo nông nghiệp nông thôn.
Đặc biệt khi dự án hỗ trợ phát triển sản xuất.
Theo quyết định 2086 của Thủ tướng Chính phủ ra đời.
Sẽ góp phần làm thay đổi tích cực đời sống vật chất.
Tinh thần cho đồng bào dân tộc Phù Lá trên địa bàn.
Là cơ hội giúp đồng bào Phù Lá vươn lên thoát nghèo.
Cải thiện và nâng cao đời sống vật chất tinh thần.
Giúp chuyển biến đáng kể về mặt nhận thức.
Không còn tâm lý trông chờ.
Ỉ lại vào các chính sách hỗ trợ.
Mà chủ động vươn lên để xóa đói giảm nghèo.
Cùng chung sức góp phần thay đổi diện mạo cao nguyên trắng Bắc Hà.
Từ xưa tới nay nói đến cao nguyên trắng Bắc Hà.
Người ta thường nghĩ về miền đất của những tiếng vó ngựa.
Ngựa phục vụ đời sống mưu sinh, thổ hàng cho đồng bào.
Và đến ngày lễ hội.
Vó ngựa lại tung bụi mù trong tiếng hò reo của những cuộc đua hấp dẫn.
Với người Bắc Hà, ngựa vừa là loài trung thành, gắn bó.
Vậy nên, nhà nào có được chú ngựa đều như của quý trong nhà.
Cứ vào những ngày cuối tuần.
Nếu ai đi qua dinh Hoàng A Tưởng, huyện Bắc Hà.
Sẽ thấy một người đàn ông hiền lành.
Cùng chú ngựa nâu bóng vui vẻ phục vụ du khách.
Mỗi một động tác, hành động.
Chú ngựa đều nhất mực nghe theo lời chủ.
Điều này khiến du khách rất thích thú để chụp ảnh.
Và trải nghiệm cảm giác được ngồi trên lưng ngựa.
Đi một vòng nơi mảnh đất cao nguyên trắng.
Với người dân Bắc Hà.
Ngựa là bạn đường thân thiết trên mỗi chuyến đi.
Cũng là người thân trong gia đình.
Nuôi ngựa phải hiểu được tính ngựa.
Quan trọng là người nuôi phải thật chú ý chăm sóc.
Với anh Vàng Văn Cương.
Ngay từ khi còn là cậu bé 15 tuổi.
Những chú ngựa đã luôn mang lại niềm vui và đam mê cho anh.
Trong việc thuần dưỡng và các giải đua.
Bé mà lớn lên thì đã được đi cùng bố.
Cưỡi ngựa lên nương rồi.
Đi thổ hàng, thổ ngô, thổ thóc, đi cùng bố.
Thích con ngựa là cứ đi theo cùng bố lên dãy thôi.
Dần dần bắt đầu lớn lên cái là bố lại cứ mua những con ngựa gầy gò ốm yếu để chăm sóc và huấn luyện.
Xong là mang đi ra chợ để bán.
Thì từ đấy thì mình cũng bắt đầu thấy cái con ngựa nó gắn bó với cuộc sống của mình ấy.
Thì là mình cũng học từ bố mình.
Cũng nuôi ngựa và thuần phục ngựa và huấn luyện ngựa để mang ra chợ để giao lưu với anh em.
Xong là cứ bây giờ mới bắt đầu có những cái giải đua này thì là thành ra cứ đem ngựa ra sân để.
Không thì mình tập luyện ở đường nhà này.
Xong lúc nào nó thuần thục nghe theo cái sự dẫn dắt của dây cương của mình thế này là kéo đâu được đấy rồi.
thì lúc đó
Lúc ấy mình sẽ đưa vào cái đường đua đấy để cho nó chạy phi nước đại trên cái vòng đua đấy cho nó thành thói quen.
Niềm đam mê những chú ngựa đến với anh một cách tự nhiên như vốn có.
Tuy nhiên, để chọn một chú ngựa tốt, cần phải có con mắt tinh tường.
Mua được một con ngựa tốt thì đạt tiêu chuẩn nó phải đủ cao.
Như chân tay nó có thể móng tròn này này.
Với lại cái khoang khuấy của nó theo cái ý mà mình chọn để cho nó ngoan.
Thì mình tập luyện thì nó mới trong cái giai đoạn mà tập luyện thì mới dễ tập luyện.
Không chỉ là ngựa có vóc dáng đẹp, chân thẳng mà còn phải có móng dày, đầu nhọn, ức càng rộng càng khỏe và chạy càng nhanh.
Thông thường những chú ngựa được cho là sung sức nhất.
Khi chúng đạt độ tuổi từ 4 đến 12.
Để xem tuổi ngựa thì phải căn cứ ở răng.
Việc thay răng ngựa cũng tùy thuộc từng con.
Tầm 6 tuổi thì ngựa sẽ thay hết răng.
Ngựa Bắc Hà chủ yếu là giống ngựa bản địa.
Ngựa không quá to nhưng dễ thuần và rất dai sức.
Với anh Vàng Văn Cương, chăm sóc ngựa cũng rất quan trọng, nhất là trước mỗi giải đua.
Ngoài cho ngựa ăn đầy đủ cỏ rơm thì cần nhất là phải bổ sung thêm.
Bột. Vậy nên mỗi lần cho ngựa ăn, anh đều đun nước nóng, hòa với bột cám ngô thành nước uống để ngựa tăng sức khỏe và dẻo dai hơn.
Ngựa bản địa ra thì nó cũng chăm sóc rất dễ thôi.
Nó ăn cỏ với là nếu mà mình đi thồ hàng hóa hàng ngày thì ăn cỏ bình thường thôi.
Mình thái cỏ trộn lẫn với rơm thôi.
Nếu mà để mà đi bắt đầu lúc chăm sóc mà đi đua thì mình có thể cho khẩu phần ăn chất tinh bột hơn, nhiều hơn như là thóc này, ngô, hạt này. Đấy. Thì tăng thêm cái ngô thóc thôi.
Thế này nếu mà có điều kiện hơn thì mình có thể sát cái hạt đậu, mình rang hạt đậu lên và mình sát ra hòa cùng để cho nó ăn nó có thể lực tốt hơn.
Chăm sóc ngựa, thuần ngựa trở thành ngựa đua có thể đơn giản.
Nhưng để trở thành người đua thì không phải là điều dễ dàng.
Bởi đua ngựa ở Bắc Hà, người ta không dùng yên cương.
Người đua phải ngồi trực tiếp trên mình ngựa.
Điều này đòi hỏi phải có kỹ thuật tốt mới làm được.
Vậy nên trước mỗi giải đua, anh lại cùng những chú ngựa chăm chỉ tập luyện.
Điểm đặc biệt là ngựa của đồng bào là ngựa thồ, nài ngựa cũng đều là nông dân vùng cao, chân chất mộc mạc.
Tất cả chỉ quen với công việc ruộng nương thồ hàng.
Vậy nên chính sự không chuyên nghiệp cùng với nét nguyên sơ của giải đấu đã tạo nên sức hấp dẫn lớn đối với đua ngựa Bắc Hà.
Mình là cái nhà nông nữa thì đến đúng cái dịp mà tháng 6 tổ chức đua ngựa đấy.
Thì ở đây thì nào là làm ruộng bậc thang này, nào là hái mận này.
Nên là rất nhiều công việc thì nhiều khi mình còn không có thời gian để mà nghỉ ngơi.
Thì vẫn thỉnh thoảng là buổi chiều.
Tranh thủ là tầm khoảng 3-4 giờ thì mình có thể cưỡi ngựa ra dạo đường này một hai vòng để cho nó quen, để cho đỡ bị căng cơ.
Ngày chợ phiên thì mình hay đưa ngựa ra những chỗ đám đông để làm quen với đông người, chỗ đông người ồn ào.
Để lúc mà đua khán giả có hò hét thì ngựa mình không bị hoảng, không bị giật mình.
cái gì đây
Hả? Cái gì? Chữ gì đây?
Với anh Cương, mỗi tấm bằng khen, mỗi cái cúp nhận được đều là niềm tự hào của anh về những chú ngựa, người bạn thân thiết.
Cũng là phần nào thể hiện sự phóng khoáng mạnh mẽ của những chàng trai Bắc Hà.
Và đó cũng là ý nghĩa lớn lao nhất mà anh muốn dạy cho cậu con trai nhỏ về lòng dũng cảm, về sự trung thành, nhẫn nại.
Để sau này, cứ mỗi mùa vụ qua đi, những người nông dân chân đi giày vải lại tung hoành vó ngựa trên những cánh đồng, những đường đua.
Như một khúc ca đẹp nơi Tây Bắc hùng vĩ.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình Dân tộc và Phát triển ngày hôm nay đến đây là kết thúc.
mọi ý kiến đồng góp xin quý khán giả gửi về hòm thư phongvănhoa org vn hoặc có số điện thoại hai trăm bốn mươi ba hai trăm sáu mươi sáu chín nghìn năm trăm linh tám
Vn hoặc qua.
đã quan tâm theo dõi kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại